Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt tạm giam đối tượng Y Tân Cờ Đơ, 32 tuổi.
Trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hai hành vi giết người và hiếp dâm.
Trước đó vào dạng sáng ngày 12 tháng 5, một công nhân vệ sinh quét rác phát hiện tại hẻm 229 đường Lê Duẩn.
Phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, có một người phụ nữ nằm bất động, thở thoi thóp, không mặc quần áo.
Và trên đầu chảy nhiều máu.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố Buôn Ma Thuột và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã nhanh chóng đến khám nghiệm hiện trường, triển khai các biện pháp nghiệp vụ điều tra.
Danh tính nạn nhân được xác định là bà Đỗ Thị Thảo, 68 tuổi, trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau hơn 6 giờ tích cực điều tra, đến khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Và công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt được nghi phạm là Y Tân Cơ Đơ.
Tại cơ quan công an, Y Tơn khai nhận vào khoảng 23 h 30 phút ngày 11 tháng 5, sau khi đến phòng trọ của bạn uống rượu.
Y Tơn đã đi bộ lang thang trên đường Lê Duẩn thì phát hiện bà Thảo đang đi nhặt nhôm nhựa một mình.
Nên đã nảy sinh ý định hiếp dâm.
Sau đó Y Tơn nhặt bên đường một cục gạch đập vào đầu bà Thảo khiến nạn nhân ngã xuống đường.
Sau đó Y Tơn kéo nạn nhân vào hẻm 229 đường Lê Duẩn rồi thực hiện hành vi thú tính.
Y Tơn là đối tượng từng có hai tiền án về tội hiếp dâm và cướp tài sản, mới ra tù từ ngày 24 tháng 11 năm 2021.